Ngày 10 tháng 1, tại Cung Quy hoạch Hội chợ và Triển lãm thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Festival âm nhạc quốc tế Hạ Long 2020 với chủ đề Hạ Long lan tỏa và hội nhập chính thức được khai mạc.
Với sự tham gia của 150 nghệ sĩ, ca sĩ, diễn viên, ban nhạc đến từ Nhật Bản, Kazakhstan, Trung Quốc và Việt Nam.
Festival âm nhạc quốc tế Hạ Long 2020 là sự kiện văn hóa mang tầm quốc tế.
Dự kiến được tổ chức thường niên tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Đây sẽ là sản phẩm du lịch văn hóa độc đáo riêng có của Quảng Ninh để thu hút khách du lịch trong nước cũng như quốc tế.
Góp phần thúc đẩy và phát triển kinh tế ban đêm của tỉnh.
Đồng thời tăng cường mối quan hệ hữu nghị hợp tác giữa Quảng Ninh và các nước trên thế giới.
Festival sẽ trao 5 giải vàng, 10 giải bạc cho các tiết mục tham dự.